Bị cáo buộc thu thập dữ liệu người dùng trái phép.
Cáo buộc liên quan đến mục tiêu chính trị.
Cáo buộc không kiểm soát các thông tin nhạy cảm, cổ vũ bạo lực và dung túng cho nạn khiêu dâm.
Làn sóng phản đối TikTok liệu có khả năng trở thành vấn đề toàn cầu?
Tờ The Wall Street vào tháng 10 năm ngoái đã từng phát hiện ra hiện tượng các phiến quân của nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Đã sử dụng mạng xã hội TikTok để tuyên truyền chủ nghĩa khủng bố và làm công cụ tuyển quân.
Nội dung mà các tài khoản này đăng tải là những video nhằm tuyên truyền chủ nghĩa khủng bố.
Cũng như tuyển mộ những người theo dõi, hỗ trợ cho nhóm IS hoạt động.
Trên TikTok từng tồn tại cả quốc ca của nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Cũng như những cảnh quay xác chết và các thành viên phiến quân IS đều được đăng tải trên các tài khoản TikTok này.
Trước đó vào tháng 9, tờ Guardian của Anh từng cảnh báo trong một bài điều tra độc lập.
Qua đó chỉ rõ cách thức mà những người điều hành mạng xã hội TikTok đang được hướng dẫn kiểm duyệt các video.
Theo quy định của chính phủ Trung Quốc.
Nhưng sóng gió lớn nhất đến với TikTok là từ Mỹ, với những động thái mạnh mẽ đến từ chính Tổng thống Donald Trump.
Tổng thống Donald Trump cùng nhiều quan chức chính phủ Mỹ quan ngại về vấn đề an ninh quốc gia.
Và tin rằng công ty quốc hữu của Trung Quốc đang sở hữu TikTok sẽ gửi dữ liệu người dùng về cho chính quyền Bắc Kinh.
Để phục vụ mục đích tình báo cũng như các mục đích khác.
Ông Trump muốn cấm phần mềm này hoạt động trên đất Mỹ.
Đầu tháng 8 năm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố ấn định hạn chót cho TikTok trên đất Mỹ.
Theo đó, nếu ứng dụng này không tìm được người mua để chuyển giao chủ sở hữu khác.
Thì sẽ bị đóng cửa tại Mỹ vào ngày 15 tháng.
tổng thống mỹ sẽ bị đóng cửa tại mỹ vào ngày mười năm tháng chín
In the United States. But if somebody, and whether it's Microsoft or somebody else buys it, that'll be interesting. Maybe a deal is going to be made. It's a great asset. Trước đó, Thượng nghị sĩ thuộc Đảng Dân Chủ Mỹ, ông Chuck Schumer.
Từng quan ngại và cảnh báo về việc quân đội Mỹ tuyển tân binh sử dụng TikTok của Trung Quốc.
Ứng dụng này hiện đang bị điều tra chính thức với các lý do liên quan đến an ninh quốc gia của Mỹ.
Một số chuyên gia cũng nói rằng, ngay cả khi ByteDance, công ty Trung Quốc đang sở hữu TikTok, không chủ động nộp.
Dữ liệu người dùng cho chính phủ Trung Quốc, hãng cũng không còn lựa chọn nào khác.
Luật An ninh Quốc gia năm 1993 của Trung Quốc quy định.
Các cơ quan an ninh quốc gia có thể kiểm tra thiết bị liên lạc điện tử của các tổ chức và cá nhân nếu cần thiết.
Luật tình báo quốc gia năm 2017 của nước này cũng yêu cầu các tổ chức và công dân.
Phải hỗ trợ và hợp tác với cơ quan tình báo của nhà nước.
Khi thông tin này đi kèm với cái cách mà TikTok thu thập dữ liệu người dùng trong suốt thời gian qua.
Đã khiến nhiều người giật mình.
Theo chính sách bảo mật của TikTok ở Mỹ, ứng dụng được phép thu thập tự động các thông tin.
Như địa chỉ IP, dữ liệu liên quan đến vị trí địa lý, cũng như lịch sử duyệt và tìm kiếm.
Nó cũng quét và phân tích tin nhắn mà người dùng soạn, gửi và nhận trong ứng dụng.
Dữ liệu này được sử dụng để giúp nền tảng phát hiện gian lận và các hoạt động bất hợp pháp khác.
Đồng thời hiển thị quảng cáo mục tiêu chính xác.
Không chỉ thu thập các thông tin theo thỏa thuận với người dùng.
TikTok còn bị phát hiện thu thập trái phép các thông tin khác.
Vào tháng 6 vừa qua, một người sử dụng phiên bản beta của iOS 14.
Đã phát hiện ứng dụng mạng xã hội TikTok dường như đang lén lút thu thập dữ liệu của người dùng.
Sau khi tải iOS 14 phiên bản beta, người dùng phát hiện ứng dụng TikTok.
Đang lưu lại những nội dung gõ phím của mình.
iOS 14 đã liên tục gửi thông báo cho thấy ứng dụng TikTok sao chép thông tin được nhập trên bàn phím.
Với khoảng 3 ký tự cho một lần ghi lại.
Sau khi tiến hành 54 ứng dụng này thì họ phát hiện ra là các cái dữ liệu trong cái bộ nhớ tạm của thiết bị di động của chúng ta.
Sẽ bị các ứng dụng này thu thập, trong đó có TikTok thư rộng.
Ví dụ như khi chúng ta copy cái mã OTP.
Là một cái mã mà khi ngân hàng nhắn tin đến mà chúng ta thực hiện lệnh chuyển tiền.
Thì nó nằm trong bộ nhớ tạm thì các ứng dụng này họ cũng thu thập.
Thì thực tế là cái thu thập dữ liệu trong bộ nhớ tạm này thì nó cũng là một cái nghiệp vụ bình thường của các ứng dụng thôi.
Nhưng điều đấy đặt lên một câu hỏi lớn là có thể sẽ bị lọt lộ những cái dữ liệu này.
Từ cái việc mà các ứng dụng được quyền copy dữ liệu bộ nhớ tạm như vậy thì có thể sẽ bị lộ mật khẩu.
Có thể bị lộ cái mã ngân hàng và biết đâu đấy có thể bị mất tiền trong cái quá trình mà sử dụng ứng dụng.
Đấy là một câu hỏi.
Câu hỏi thứ hai là họ thu thập cái hành vi của người sử dụng bao gồm sở thích là gì.
Ở độ tuổi bao nhiêu, vùng địa lý nào, hay xem những nội dung gì, kết bạn với những ai.
Thì toàn bộ dữ liệu này được sử dụng vào mục đích gì?
Liệu dữ liệu này có bị khai thác để cung cấp cho các đơn vị bán hàng hay không?
Cái toàn bộ cái cơ sở dữ liệu này được lưu trữ ở đâu.
Và liệu cái chính phủ mà quản lý cái dữ liệu này họ có khai thác không?
Thì đấy là những câu hỏi mà hiện nay thì cũng chưa có những cái câu trả lời chính xác.
Nói về là hiểm họa thì chắc chắn là sẽ nói là có.
Bởi vì khi mà những thông tin của mình bị gửi đi ra ngoài như thế.
Thì chúng ta không thể biết được là những thông tin gửi đi.
Hay là thông tin đó được sử dụng để làm gì.
Đây là hiểm họa đối với thông tin cá nhân mà được sử dụng một cách bất hợp pháp.
Hay là một cách mà chúng ta không thể biết được.
Nó là hoàn toàn có và đương nhiên là người dùng cũng phải cảnh giác.
Ủy ban Truyền thông Hàn Quốc KCCC từng cho biết.
TikTok vi phạm luật viễn thông của nước này.
Do thu thập dữ liệu của trẻ em dưới 14 tuổi mà không được sự đồng ý của cha mẹ.
Cũng như không thông báo chính xác cho người dùng về việc chuyển dữ liệu cá nhân ra nước ngoài.
Cơ quan này sau đó ra quyết định phạt TikTok 186 triệu won.
Tức gần 3,6 tỷ đồng tiền Việt vì lỗi trên.
Để tránh nguy cơ bị thu thập dữ liệu thì người dùng đã xóa ứng dụng TikTok sau khi cài đặt.
Điều này liệu có giải quyết được vấn đề?
Kết quả điều tra của Wall Street Journal.
Cho biết TikTok từng ghi lại địa chỉ MAC của hàng triệu thiết bị Android trái phép.
Ngay cả khi họ thay đổi cài đặt quyền riêng tư hoặc từ chối quyền truy cập.
Địa chỉ MAC là một dãy số định danh không thể thay đổi của người dùng.
Giúp các nhà quảng cáo theo dõi hành vi trên Internet của họ.
Thậm chí, khi người dùng xóa TikTok, reset lại máy, tải lại TikTok mới.
Địa chỉ MAC vẫn không thay đổi.
Về mặt nội dung, TikTok.
Từng khiến nhiều quốc gia phải lên tiếng cáo buộc ứng dụng này.
Dung túng cho bạo lực, khiêu dâm và các nội dung phản cảm khác.
Video có nội dung khiêu dâm. Ahora yo no quiero. Antes tú me pichabas. Yo picheo. Antes tú no querías. Ahora yo.
Những đoạn này thì cổ vũ cho bạo lực.
Không thiếu những kiểu nội dung phản cảm như vậy xuất hiện trên TikTok.
Gây quan ngại cho nhiều quốc gia.
Chính phủ nhiều nước đã ngay lập tức cấm cửa ứng dụng này.

một thử thách đặc biệt được nhiều nội dung phản cảm là thử thách của lý do chết

thử thách này được phát triển bằng những video chia sẻ
đánh lạc với người trên tương lưu bằng các dự án đánh lạc và cách đàn bạc

Tháng 2 năm 2019, một số chính trị gia Ấn Độ kêu gọi cấm TikTok hoặc quy định chặt chẽ hơn.
Sau khi có những lo ngại về nội dung khiêu dâm, đe dọa trực tuyến và các vụ lừa đảo. India is one of the largest potential users of ChatGPT.
Và cho đến đầu tháng 7 này, chính phủ Ấn Độ đã quyết định cấm sử dụng TikTok.
Cùng với 58 ứng dụng di động khác được phát triển bởi các công ty Trung Quốc như WeChat hay trình duyệt UC.
TikTok tất nhiên đang tiến hành kháng cáo với các lệnh cấm ứng dụng này.
Hãng ByteDance cũng đang đe dọa kiện ngược lại các cuộc điều tra của Mỹ.
Tuy vậy, những cáo buộc trên rõ ràng đã mang đến một cái nhìn rất khác về ứng dụng Trung Quốc này.
Tại nước ta, TikTok được định danh là ứng dụng.
Tuy nhiên, tầm ảnh hưởng và sức mạnh lan tỏa của nó không khác gì một mạng xã hội khổng lồ.
Vậy có nên chăng cần phải áp dụng các quy định quản lý mạng xã hội đối với TikTok?
Để tránh việc ứng dụng này tự tung tự tác. Đến đây, thời lượng dành cho chương trình An ninh mạng tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.